Lối đánh bắt tận diệt vượt quá khả năng tái tạo của tự nhiên những năm gần đây.
Đã khiến nguồn hải sản ven bờ bị vơi cạn, tác động tiêu cực đến chính đời sống của người dân.
Mặc dù tác hại của việc này đã được phổ biến sâu rộng nhiều năm qua ở các địa phương ven biển.
Tuy nhiên, lối đánh bắt trái phép này vẫn lén lút tồn tại, thậm chí công khai.
Phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Một trong những điểm nóng về thực trạng này.
Đây là chiếc thuyền chở các loại ngư lưới cụ cấm trên khu du lịch quốc gia Vịnh Xuân Đài.
Trong đó có lồng sắt cào sò để cào các loại hải sản đủ kích cỡ.
Khi di chuyển, chiếc lồng sắt này còn sục một lượng lớn bùn đáy làm môi trường nước bị vẩn đục.
Đây là một trong những nguyên nhân làm thủy sản nuôi trong các lồng bè bị chết do thiếu oxy và ô nhiễm nguồn nước.
Không chỉ vậy, phương tiện này còn mang theo hàng chục mét lờ bóng Thái Lan.
Một loại ngư cụ bị cấm trong khai thác thủy sản. Tuy nhiên tuyên truyền là giỏi, nhưng mà vì cái điều kiện bà con khó khăn cho nên về tuyên truyền là bà con cũng biết. Giờ bà con cũng biết nghề này cấm, nhưng mà vì cái điều kiện nên khó khăn nên là bà con cũng chưa chuyển đổi được.
Năm 2018, đồn biên phòng Xuân Đài, thị xã Sông Cầu bắt giữ hàng chục vụ khai thác thủy sản trái phép.
Thu hơn 100 lồng sắt cào sò và hàng trăm mét lưới lờ bóng Thái Lan.
Xử phạt các đối tượng vi phạm hơn 150 triệu đồng.
Điều đáng buồn là mặc dù lực lượng biên phòng và chính quyền địa phương.
Liên tục xử phạt, tuyên truyền dưới nhiều hình thức.
Nhưng thực trạng trên vẫn không hề giảm, thậm chí còn gia tăng lén lút hoạt động vào ban đêm.

thu hơn một trăm linh lồng sắt cào sò và hàng trăm mét lưới lờ bóng thái lan
thị xã sông cầu bắt giữ hàng chục vụ khai thác thủy sản trái phép
thậm chí còn gia tăng lén lút hoạt động vào ban đêm